chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Buổi chiều là môn ngữ văn. Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Được thực hiện theo đúng quy định của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đợt 2 của kỳ thi vẫn có 5 bài thi gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ, khoa học tự nhiên, khoa học xã hội.
Đề thi do Bộ Giáo dục và Đào tạo xây dựng, bảo đảm độ khó tương đương với đề thi đợt 1.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các hội đồng thi phải bảo đảm hai nguyên tắc.
An toàn phòng chống dịch và nghiêm túc đúng quy chế.
Kết quả thi đợt 2 sẽ được công bố vào ngày 16 tháng 9.
Sau đó công tác tuyển sinh đại học cao đẳng mới được tiến hành đồng loạt trên cả nước.
Như vậy sẽ bảo đảm quyền lợi giữa thí sinh thi đợt 1 và đợt 2.
Các thí sinh thi đợt 2 không nên lo lắng vì mọi quyền lợi của các em.
Sẽ được bảo đảm tương đồng như thí sinh thi đợt 1.
Ngày mai ngày 5 tháng 9, lễ khai giảng năm học mới 2020-2021 sẽ đồng loạt diễn ra trên cả nước.
Để bảo đảm một năm học diễn ra an toàn trước tình hình.
Dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương.
Các trường tại tp hcm đã tăng cường công tác giả soát, chuẩn bị cơ sở vật chất.
Và các biện pháp an toàn phòng chống dịch, sẵn sàng đón học sinh đến trường.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1 triệu 740 học sinh ở tất cả các cấp học, kể cả mầm non.
Công tác chuẩn bị đón học sinh đã được các trường triển khai từ rất sớm.
Ngoài việc tổng vệ sinh, khử khuẩn trường, lớp và đồ dùng học tập.
Các trường trên địa bàn tp Hcm còn trang bị máy đo thân nhiệt và các trang thiết bị y tế cần thiết.
Nhằm ứng phó kịp thời với mọi tình huống có thể xảy ra.
Khai giảng năm học mới trên tinh thần gọn nhẹ, an toàn nhưng cũng đủ để động viên khích lệ tinh thần các em học sinh.
Đặc biệt là đối với các em học sinh đầu cấp khi còn bỡ ngỡ với trường mới, lớp mới.
Ngoài ra, nhiều trường cũng đã chuẩn bị cơ sở vật chất bảo đảm tổ chức cho học sinh bán trú.
Nội trú trong tình hình vừa dạy vừa học vừa chống dịch.
Hôm qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lâm Đồng đã có cuộc họp triển khai phương án.
Đón công dân Lâm Đồng trở về từ vùng dịch Đà Nẵng.
Đợt 1 có 216 công dân Lâm Đồng bị kẹt tại thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh sẽ bố trí 8 xe ô tô loại 45 chỗ và một ô tô chở đoàn công tác.
Toàn bộ 216 công dân từ vùng dịch Đà Nẵng về Lâm Đồng được cách ly tại ba khu tập trung của tỉnh.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng yêu cầu phải bảo đảm các quy trình phòng chống dịch.
Và an toàn giao thông trong suốt hành trình.
Đặc biệt, các khu cách ly tập trung tiếp tục đầu tư trang thiết bị.
Bảo đảm tốt các điều kiện phục vụ cách ly.
Thưa quý vị, khi lực lượng chức năng siết chặt kiểm soát đường biên giới trên bộ.
Thì thời gian gần đây các đối tượng xuất nhập cảnh trái phép bắt đầu chuyển sang tuyến biên giới biển.
Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng bộ đội biên phòng của tỉnh Kiên Giang.
Đã xử lý hàng chục vụ với hàng trăm đối tượng liên quan.
Điều đáng nói là nhiều trường hợp nhập cảnh trái phép với lý do vì sợ cách ly.
Ngày nếu đi qua các cửa khẩu.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch trên tuyến biên giới biển thuộc đồn biên phòng Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Giờ đêm, các chiến sĩ vẫn căng mình tuần tra kiểm soát chặt chẽ trên biển.
Sau một hồi truy đuổi dọc ven bờ biển, cuối cùng ba đối tượng nhập cảnh trái phép đã bị bắt giữ.
Tất cả đều là người Việt Nam nhưng sang Campuchia lao động.
Do không tìm được việc làm nên lại quay về.
Tại vì chúng tôi sợ đi đường bộ về thì bị cách ly 14 ngày nên trốn về theo đường biển.
Về tới đây thì bị lực lượng của bộ đội Việt Nam bắt giữ lại.
trong thời gian gần đây hoạt động xuất nhập cảnh trái phép qua bờ biển
đã bị bắt giữ lại
Cái hoạt động xuất nhập cảnh trái phép qua cái bờ biển.
Là gia tăng. Cái khu vực này là cái cây đước và lợi dụng cái sóng, cái nước lên đến đâu.
Thì như vậy là nhà ta trồng trọt vào đấy.
Đây cũng là một cái khó khăn rất là lớn trong cái công tác kiểm soát của Bộ đội Biên phòng trong cái thời gian vừa qua.
Theo đại diện đồn biên phòng Hà Tiên, do biên giới biển giữa Việt Nam và Campuchia tại Hà Tiên.
Là đoạn bờ biển liền nhau nên nhiều đối tượng xuất nhập cảnh trái phép đã đi bộ dọc bờ biển.
Để xuất hoặc nhập cảnh trái phép.
Và chỉ trong thời gian ngắn, đơn vị này đã bắt giữ 21 đối tượng nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Tuy nhiên, tình trạng xuất nhập cảnh trái phép dưới hình thức trà trộn thành ngư dân còn phức tạp hơn nhiều.
Đòi hỏi lực lượng biên phòng phải căng mình, nỗ lực hơn nữa trong công tác phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Chuyển sang những nội dung đáng chú ý khác.
Liên quan đến hàng chục vụ ngộ độc bà tê Minh Chay do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hai thành viên Lối Sống Mới sản xuất đã được truyền hình nhân dân phản ánh.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã xác định được gần 700 khách hàng mua pate Minh Chay.
Từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8 có gần 1.200 khách hàng ở Hà Nội mua pate Minh Chay.
Tuy nhiên, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội cho biết mới chỉ liên hệ được gần 700 người trong số này.
Còn lại vẫn chưa liên lạc được.
Những người đã liên hệ được mua tổng cộng 850 lọ pate Minh Chay đã sử dụng hết 685 lọ.
Chỉ thu hồi được 165 lọ.
Sở Y tế tp Hà Nội cũng đề nghị người dân.
Dừng sử dụng pate Minh Chay, niêm phong bảo quản riêng, chờ lực lượng chức năng thu hồi.
Thưa quý vị, Mường Lát là huyện có địa hình phức tạp, độ dốc lớn và chịu nhiều tác động của thời tiết cực đoan.
Vì vậy, việc chủ động ra soát đưa các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ cao luôn được huyện cũng như là tỉnh Thanh Hóa quan tâm.
Trong 3 năm gần đây, công tác di rời tại đây đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Xác định 12 hộ dân tại bản Chim, xã Nhi Sơn có.
Sẽ bị sạt lở nếu mưa lớn cuối tháng 7 năm nay.
Huyện Mường Lát đã tổ chức cho những hộ dân ở đây di chuyển đến nơi tái định cư mới.
Ít ngày sau đó, mưa to do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới đã làm sạt lở toàn bộ khu vực bản cũ.
Năm nào chúng tôi cũng lo vì địa hình nguy hiểm, mưa to là nước tràn.
Vừa qua nếu không được chuyển đến khu bản mới này thì không biết sẽ thế nào.
Vì chỗ nhà trước kia vừa bị sạt gần hết.
Tính đến tháng 8, Mường Lát đã di rời gần 100 hộ dân.
Nâng tổng số hộ được chuyển đến nơi an toàn từ năm 2018 đến nay lên 200 hộ đến nơi ở mới. Các cái điểm mà có cái điểm báo mà có nguy cơ sạt lở thì chúng ta cũng báo cho các cái hộ gia đình. Thứ nhất là chủ động trong cái mùa mưa là có nguy cơ sạt lở này cũng phải tránh. Thứ hai nữa là tuyên truyền vận động các hộ gia đình nắm cái tình hình của thời tiết hàng ngày.
lên hai trăm linh hộ đến nơi ở mới
Theo số liệu khảo sát, huyện Mường Lát vẫn còn 91 hộ dân nằm trong vùng có khả năng sạt lở.
Sáu điểm dễ xảy ra lũ ống, lũ quét.
Chính quyền huyện đang tập trung xây dựng phương án tổ chức tìm quỹ đất.
Đặc biệt là nguồn vốn hỗ trợ để nhanh chóng xây dựng nơi ở mới an toàn hơn cho người dân.
Nhằm chủ động phòng chống thiên tai, vận hành an toàn công trình.
Và bảo đảm an toàn cho vùng hạ du trong mùa mưa lũ.
Hiện nay, các nhà máy thủy điện tại tỉnh Phú Yên đang tổ chức kiểm tra.
Đánh giá tình hình an toàn hồ đập và cảnh báo khi xả lũ.
Năm nay, tình huống diễn tập giả định thứ nhất được đặt ra là cửa van số 4.
Không thực hiện thao tác mở cửa do hỏng tiếp điểm rơ le.
Nên không cung cấp được điện áp đến cuộn dây điện từ của van 35B hoạt động.
Trong khi đó mực nước hồ chứa đang ở mức 102 mét.
Lưu lượng nước về hồ 6.000 mét khối một giây.
Tổng lưu lượng nước xả về hạ du 5.600 m ba một giây.
Và lưu lượng về hồ trong vòng 24 giờ trung bình đạt từ 7.500 đến 8.500 mét khối một giây.
Tình huống thứ hai là mất hoàn toàn hệ thống thông tin liên lạc từ đập tràn.
Do hệ thống thông tin liên lạc của các nhà mạng không hoạt động.
Mỗi năm đều có những cái tình huống khác nhau.
Và mỗi cái tình huống như đó là nó càng làm cho mình thêm nhanh nhẹn hơn.
Và tìm ra nhiều cái sự cố hỏng hóc hơn để mà khắc phục trong mùa mưa bão.
Đối với xã Đức Bình Tây thì ở vùng hạ du thì công tác diễn tập cũng rất là ý nghĩa đối với vùng hạ du.
Để rồi bà con dân ý thức được và phòng tránh trong cái thiên tai lũ lụt sắp đến.
Chủ động và thường xuyên tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai.
Không chỉ bảo đảm an toàn vận hành liên hồ chứa.
Mà còn góp phần hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Giúp người dân yên tâm khi có mưa lũ lớn.
Ngày 3 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác.
Về thúc đẩy các hoạt động nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Giữa Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc và Đại học Phenikaa.
Trên cơ sở nghiên cứu khoa học và công nghệ gắn liền với tính ứng dụng.
Chuyển giao và nhu cầu thị trường phát triển doanh nghiệp.
Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc và Đại học Penakia.
Sẽ phối hợp triển khai các dự án nghiên cứu khoa học công nghệ.
trong lĩnh vực kinh tế và công nghệ
Sinh học, công nghệ thông tin.
Trong đó nhấn mạnh vào phát triển vật liệu nano y sinh hướng tới thương mại hóa sản phẩm.
Đồng thời, hai bên cũng chia sẻ học thuật và trao đổi thông tin.
Xây dựng mạng lưới hợp tác trong nước và quốc tế về khoa học và công nghệ.
Chia sẻ và hợp tác trong sử dụng phòng thí nghiệm, trang thiết bị.
Và các công cụ cần thiết trong nghiên cứu.
Từ đó nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực.
Nhằm phát triển năng lực khoa học và công nghệ của Việt Nam.
Mô hình kết nối giữa trường đại học và doanh nghiệp với trung tâm là sinh viên.
Là mô hình giáo dục nhằm tạo nên môi trường.
Để sinh viên có cơ hội tiếp cận công việc kinh doanh từ sớm.
Giúp sinh viên có thể phát triển kinh doanh.
Hiện thực hóa ý tưởng khởi nghiệp từ khi còn trên ghế nhà trường.
Lâu nay, câu chuyện lệch pha giữa việc đào tạo của trường đại học.
Và nhu cầu của thị trường luôn là vấn đề nan giải.
Nhiều doanh nghiệp phải đào tạo lại nguồn nhân lực.
Do không đáp ứng được yêu cầu.
Chính vì thế, mô hình kết nối giữa trường đại học và doanh nghiệp.
Với trung tâm là sinh viên, mang đến cho sinh viên cơ hội.
Tiếp cận môi trường kinh doanh, đặc biệt có khả năng hiện thực hóa ý tưởng khởi nghiệp.
chính vì thế mô hình kết nối giữa trường đại học và doanh nghiệp
với trung tâm là sinh viên mang đến cho sinh viên cơ hội tiếp cận môi trường kinh doanh
chính vì thế mô hình kết nối giữa trường đại học và doanh nghiệp
với trung tâm là sinh viên mang đến cho sinh viên cơ hội tiếp cận môi trường kinh doanh
Mô hình sẽ có sự tham gia, cam kết từ chính những doanh nghiệp.
Tạo nên một hệ sinh thái mà các bên có cơ hội tương tác, hỗ trợ nhau.
Mình luôn muốn trở thành người tự làm chủ tương lai.
Và tự tạo ra cho mình một cái doanh nghiệp mang theo cách riêng của riêng mình.
Mình được thầy cô, bạn bè và chương trình hỗ trợ rất nhiều.
Trong việc phát triển ươm mầm những cái ý tưởng đó.
Bọn mình đã được tiếp cận với những doanh nghiệp rất là sớm.
Chính vì điều đấy đã giúp cho mình có thể có một cái góc nhìn sâu hơn.
Được quan sát vào bên trong của một doanh nghiệp nó sẽ vận hành như thế nào.
Khiến cho bọn mình sẽ có những cái kinh nghiệm, những cái bài học.
Việc gắn kết các doanh nghiệp với các trường đại học.
Xoay quanh trung tâm là sinh viên là điều rất cần thiết.
Nhằm tạo nên một môi trường để nuôi dưỡng các ý tưởng khởi nghiệp.
Phát triển tư duy sáng tạo và thúc đẩy việc hỗ trợ sinh viên.
Tiếp cận công việc kinh doanh từ sớm.
Tránh những suy nghĩ không thực tế, bỡ ngỡ khi kết thúc quá trình học.
Tại Trung tâm Sản Nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Sở Y tế Phú Thọ vừa công bố quyết định thành lập Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ.
Đây là đơn vị y tế hạng 1 có quy mô 560 giường.
Hoạt động theo mô hình bệnh viện khách sạn.
Bao gồm 20 chuyên khoa sâu thuộc lĩnh vực sản phụ khoa và nhi khoa.
Phòng chức năng hỗ trợ với mục tiêu hướng tới một cơ sở y tế toàn diện.
Theo đề án đến năm 2025.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ sẽ có quy mô từ 800 đến 1.000 giường bệnh.
Phấn đấu trở thành đơn vị y tế hàng đầu khu vực Tây Bắc về lĩnh vực sản phụ khoa và nhi khoa.
Thưa quý vị và các bạn, bệnh lở mồm long móng là dịch bệnh nguy hiểm.
Ảnh hưởng lớn đến sự tăng trưởng và phát triển bền vững của ngành chăn nuôi.
Tuy đã có vaccine, nhưng thời gian qua, dịch bệnh lở mồm long móng vẫn xuất hiện.
Đặc biệt là tại các hộ chăn nuôi theo quy mô nhỏ lẻ.
Do đó, việc triển khai chương trình quốc gia phòng chống bệnh lở mồm long móng.
Được xem là một trong những giải pháp để phòng trừ dịch bệnh lây lan.
Chương trình quốc gia phòng chống bệnh lở mồm long móng qua ba giai đoạn.
Đã đi sâu vào việc kiểm soát dịch lở mồm long móng lây lan trên diện rộng.
Và hỗ trợ các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Kết quả qua 3 giai đoạn, số ổ dịch đã giảm 12%, số gia súc mắc bệnh giảm 32.
so với giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, trong 8 tháng đầu năm 2020, bệnh lở mồm long móng vẫn xảy ra.
Tại 185 xã của 21 tỉnh, thành phố.
Thời gian tới, tình hình thời tiết diễn biến phức tạp.
Dự báo dịch bệnh tiếp tục có nguy cơ xảy ra cao. Tiếp tục tiêm phòng vaccine bởi vì hiện nay vaccine lở mồm long móng là cái vaccine có hiệu quả rất là cao và đây là cái giải pháp.
Các đường bay quốc tế vừa được Cục Hàng không Việt Nam trình Bộ Giao thông Vận tải.
Trung quanh vấn đề này, báo Tuổi Trẻ có bài viết Cơ hội sống lại của hàng không.
Theo các chuyên gia, đường bay quốc tế mở cửa trở lại là cách cứu vãn ngành hàng không.
Khôi phục du lịch, thông thương hàng hóa để phục hồi nền kinh tế.
Để có thể triển khai kế hoạch khai thác nêu trên, Cục Hàng không Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị Bộ Y tế công bố các yêu cầu về kiểm dịch y tế bắt buộc đối với hành khách khi nhập cảnh.
Và công bố danh sách phòng xét nghiệm real time PCR do chính phủ Việt Nam phê duyệt.
Để thông báo với các đối tác, hành khách.
Việt Nam có 3.260 km bờ biển, sản xuất muối là nghề truyền thống có bề dày lịch sử lâu đời.
Thế nhưng, từ năm 2013, nước ta chính thức nhập khẩu muối với hạn ngạch nhập 51.000 tấn muối.
Nghịch lý là cũng trong năm 2013, lượng muối tồn kho cả nước gần 120.000 tấn.
Đến năm 2018, muối thương phẩm chất lượng cao.
Thiếu khiến cho Bộ Công Thương phải nới lỏng hạn ngạch nhập khẩu 110.000 tấn muối.
Muối cũng giống như nhiều mặt hàng nông sản khác ở nước ta.
Hàng chục năm thiếu quy hoạch chi tiết, tính toán dung lượng thị trường.
Điểm yếu của muối Việt Nam là giá quá cao, còn muối nhập nước ngoài về Việt Nam.
Nếu tính tất cả chi phí từ thuế, vận chuyển đều thấp hơn.
Như vậy, ngành muối cần có bàn tay doanh nghiệp, đầu tư kỹ thuật, công nghệ.
Để cạnh tranh với muối ngoại bằng mô hình sản xuất quy mô công nghiệp.
Vừa bảo đảm chất lượng và giảm giá thành.
Thưa quý vị, năm nay là năm học đầu tiên Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định.
Tinh giản nội dung của 10 môn học từ lớp 6 đến lớp 12.
Tác giả bài viết trên báo Thanh Niên đặt câu hỏi.
Năm học mới, học trực tiếp hay trực tuyến?
Đây cũng có lẽ là sự quan tâm của rất nhiều phụ huynh và học sinh.
Đại diện lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết dù dịch bệnh có hay không.
Thì việc tiếp tục triển khai thực hiện việc dạy học qua internet trên truyền hình.
Là một trong những nhiệm vụ đối với giáo dục trung học trong năm học tới.
Dù học sinh vẫn đến trường thì việc dạy học trực tuyến sẽ là hình thức bổ trợ cho việc dạy học trực tiếp.
Đồng thời, bắt đầu từ năm học 2020-2021, Bộ Giáo dục và Đào tạo giảm thời gian thực học.
Ở cấp trung học từ 37 tuần xuống còn 35 tuần.
Việc điều chỉnh nội dung dạy học này nhằm tiếp tục thực hiện hiệu quả.
Chương trình giáo dục phổ thông hiện hành theo định hướng phát triển phẩm chất.
Năng lực của học sinh và bảo đảm thực hiện chương trình.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Còn bây giờ, chương trình Chào ngày mới sẽ được tiếp tục với những thông tin kinh tế xã hội hấp dẫn khác.
Xin mời biên tập viên Khánh Thư tiếp nối với chương trình Chào ngày mới.
Xin cảm ơn trường quay S2.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về thể thao mà chúng tôi mới cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi. Lê Hoàng Thiên đang gặp khó khăn trong việc nhận.

Dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ. Với các tỉnh phía Nam sẽ chịu ảnh hưởng đơn thuần bởi đới gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình, nên chiều và tối nay Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có mưa ở diện nhiều nơi, nhưng số điểm mưa vừa, mưa to sẽ giảm, chủ yếu chỉ xảy ra ở khu vực phía Nam của Tây Nguyên cũng như các tỉnh miền Tây Nam Bộ. Trong cơn dông vẫn
Có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Về nhiệt độ, dự báo mức nhiệt trưa chiều nay ở các tỉnh phía Nam ít thay đổi. Ở Tây Nguyên, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ. Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 đến 33 độ. Không chỉ gây mưa dông trên đất liền, trong chiều tối và đêm nay, gió mùa Tây Nam cũng gây mưa dông trở lại cho các vùng biển phía Nam. Dự báo.
Ở khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và huyện đảo Trường Sa sẽ có mưa rào và dông xuất hiện rải rác, khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp chỉ từ 4 đến 10 km, nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Còn ở khu vực phía Bắc của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Hoàng Sa thời tiết tốt, trời ít mưa, gió yếu và sóng thấp. Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước. Thưa quý vị, sự tăng giảm của giá vàng đang đẩy kim loại quý này đến tình trạng bong.

Đang rất khó khăn. Đáng chú ý là từ ngày 1 tháng 9, tất cả các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam phải trả phí cách ly. Đây là những thông tin sẽ có trong mục Nhịp sống kinh tế ngay sau đây. Từ việc doanh nghiệp nhập khẩu thịt lợn đến việc các địa phương chủ động tái đàn đã kéo giá thịt lợn xuống mức 80.000 đồng một kg và thời gian tới có thể tiếp tục xuống. Giá lợn tại miền Bắc tiếp tục đà giảm, dao động trong khoảng từ 78.000 đến 82.000 đồng một kg. Khu vực các tỉnh miền Nam, lợn hơi trong khoảng từ 78.000 đến 83.000 đồng một kg. Kết thúc tháng 8, thị trường xăng dầu thế giới được đánh giá có dấu hiệu phục hồi khi dầu thô chuẩn Mỹ WTI tăng 5,8%, tăng tháng thứ tư liên tiếp, còn dầu Brent tăng gần 4,6% tháng thứ năm liên tiếp. Bảng giá bán lẻ xăng dầu của Petrolimex niêm yết giá xăng RON 95 15.510 đồng một lít, xăng E5 RON 92 14.680 đồng một.
Các đối tượng được mua hàng miễn thuế là những người xuất cảnh, quá cảnh qua các cửa khẩu đường bộ quốc tế, cửa khẩu ga đường sắt liên vận quốc tế, cửa khẩu cảng biển loại 1, cửa khẩu cảng hàng không dân dụng quốc tế thì được mua hàng miễn thuế tại cửa hàng miễn thuế nằm trong khu cách ly.
Đồng thời, hành khách trên các chuyến bay quốc tế xuất cảnh từ Việt Nam cũng được mua hàng miễn thuế trên tàu bay xuất cảnh.
Theo Ngân hàng Nhà nước, chi nhánh tp hcm, doanh số mua vàng miếng tháng 7 năm 2020.
Tăng đột biến là 132.458 lượng, tương đương giá trị 6.899 tỷ đồng, tăng 51% so với tháng trước.
Doanh số bán vàng ra là 80.019 lượng vàng, tương đương 3.893 tỷ đồng, tăng 10% so với tháng trước.
Điều này cho thấy ở những thời điểm giá vàng tăng mạnh, người dân đã chủ động đi bán vàng thay vì ồ ạt mua vào như những năm trước.
Dòng tiền đổ vào vàng cho thấy sự lạc quan và dòng chảy đầu cơ vào kim loại này.
Trong khi đó, mặt khác, đà tăng của vàng có thể hoàn toàn trật bánh khi.
Các yếu tố rủi ro thúc đẩy nhà đầu tư đến nơi trú ẩn an toàn bị giảm sút, bao gồm lãi suất thấp và đồng đô la Mỹ suy yếu. Bong bóng khiến giá vàng tăng đột biến đến mức vô lý và không bền vững. Các chung cư cao cấp có giá bán trung bình trên 60 triệu đồng một mét vuông tại Việt Nam đang ghi nhận lượng giao dịch giảm sâu tới 30% so với cùng kỳ năm trước.
Thực tế, phân khúc căn hộ cao cấp tập trung lượng lớn dân đầu cơ thay vì nhu cầu ở thực.
Chính vì vậy, khi thị trường có biến cố, đây là nhóm dễ bị tác động nhất.
Nghịch lý là các chủ đầu tư vẫn tiếp tục tập trung vào các dự án nhà ở cao cấp, bất chấp thực tế là phân khúc này đang dư thừa khoảng từ 70 đến 100 triệu mét vuông sàn.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế khẩn trương hướng dẫn gấp.
đều từ ngày một chín hai nghìn hai mươi thu phí đối với tất cả các trường hợp nhập cảnh vào việt nam ở các nơi cách ly

Phí khám chữa bệnh tiếp tục do ngân sách nhà nước chi trả theo khoản 2, điều 48 Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Thưa quý vị, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Chính phủ vừa đồng ý với đề xuất giấy phép lái xe được cấp 12 điểm mỗi năm.
Nếu tài xế không bị trừ hết điểm sẽ được cấp lại 12 điểm để áp dụng cho năm kế tiếp.
Hoặc không vi phạm giao thông sẽ được cộng điểm.
nội dung trên được chính phủ đề xuất giới phép lái xe được cấp mười hai điểm mỗi năm
Nghị quyết số 123 sau phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật cuối tháng 8.
Chính phủ sẽ quy định cụ thể thẩm quyền, căn cứ, trình tự, thủ tục thực hiện.
Bảo đảm đơn giản hợp lý, tránh phiền hà cho người dân.
Việc này nhằm khuyến khích tài xế chấp hành tốt quy định của luật giao thông.
Và bảo đảm việc công bằng thưởng phạt phân minh.
8 tháng năm 2020, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Yên Bái đã phát hiện.
Và xử lý hơn 31.000 trường hợp vi phạm, trong đó có gần 1.700 trường hợp bị tước giấy phép lái xe.
Ba trường hợp sử dụng giấy phép lái xe giả, tổng số tiền xử phạt hơn 16 tỷ đồng.
Các trường hợp bị tước giấy phép lái xe chủ yếu là vi phạm nồng độ cồn.
Sử dụng ma túy, chất kích thích khi tham gia giao thông.
Trở quá số người quy định, chạy quá tốc độ quy định, không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, thực hiện hiệu quả các đợt cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, ngày 2 tháng 9.
Đoàn tàu đầu tiên của tuyến metro số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội đã rời cảng Dunkirk của Pháp.
Để về Việt Nam qua cảng Hải Phòng.
Tàu sẽ được vận chuyển rời cảng Dunkirk vào ngày.
2 tháng 9 và cập cảng Klang, Malaysia vào ngày 5 tháng 10.
Tại đây, tàu được chuyển khẩu để rời cảng Klang vào ngày bảy tháng 10.
Và tới cảng Hải Phòng dự kiến vào ngày 24 tháng 10.
Theo tiến độ điều chỉnh mới nhất của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thời gian thực hiện dự án năm 2009 đến năm hai nghìn mười.
Trong đó đưa vào khai thác vận hành đoạn trên cao vào tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
còn đoạn đi ngầm vào tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
12 năm 2022.
Xử lý nghiêm các hành vi như tự mở lối đi, buôn bán lấn chiếm hành lang.
Cố tình vượt qua khi có tín hiệu tàu chạy là nội dung vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Yêu cầu các quận có tuyến đường sắt đi qua nhằm chấn chỉnh tình trạng.
Mất an toàn giao thông đường sắt trong thời gian tới.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các quận có tuyến đường sắt đi qua như quận 3.
Quận Phú Nhuận, quận Thủ Đức phải sớm thống kê, phân loại, đề xuất biện pháp chấn chỉnh.
Xử lý các trường hợp vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Nhất là lối đi tự mở qua đường sắt.
Kịp thời sửa chữa hệ thống hàng rào ngăn cách, bảo vệ hành lang an toàn đường sắt.
Đã bị xuống cấp, hư hỏng, hoàn thiện hệ thống cảnh báo bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Ủy ban nhân dân cũng yêu cầu công an thành phố tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm gây mất an toàn giao thông đường bộ, đường sắt.
Đẩy mạnh xử phạt nguội qua camera tại các vị trí có đường sắt đi qua.
Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa được thành lập và ngay lập tức phải đối mặt.
Với những khó khăn của ngày đầu độc lập tự chủ.
Ngày 4 tháng 9 năm 1945, Chính phủ đã ra sắc lệnh tổ chức quỹ độc lập và những quyết định quan trọng khác.
Đồng thời phát động tuần lễ vàng từ 17 đến 24 tháng 9 năm 1945, quyên góp được 370 kg vàng và 40 triệu đồng.
Cho quỹ quốc phòng và 20 triệu đồng cho quỹ độc lập.
Cách mạng tháng 8 thành công, Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa được thành lập.
Thế nhưng khó khăn lúc này là rất lớn.
Kho bạc trống rỗng, thuế chưa thu được, ngân hàng Đông Dương nằm trong tay tư bản Pháp.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, tiền mặt ở ngân khố trung ương lúc bấy giờ chỉ có 1.250.000 đồng.
Trong đó có 580.000 đồng bằng hào nát mà số nợ lại lên tới hơn 564 triệu đồng.
Trong cái điều kiện mà chính quyền non trẻ của chúng ta còn đang đứng trước rất là nhiều khó khăn thử thách.
Như chúng ta biết là sau cách mạng tháng 8 năm 45, vận mệnh của đất nước chúng ta ví như ngàn cân treo sợi tóc.
Chúng ta đang phải đứng trước đối diện với rất nhiều khó khăn thù trong giặc ngoài.
Và nền kinh tế, văn hóa chính trị xã hội của chúng ta đều có những xuất phát rất là thấp.
Đứng trước những thách thức này, chính phủ ta đã đưa ra nhiều biện pháp chưa từng có để vượt qua khó khăn.
Ngày 4 tháng 9 năm 1945, sắc lệnh số 4 thành lập quỹ độc lập được ban hành.
Tiếp sau đó, chương trình Tuần lễ vàng được tổ chức từ ngày 17 đến ngày 24 tháng 9 năm 1975.
Kêu gọi sự ủng hộ của nhân dân, nhất là tầng lớp thương nhân trong xã hội.
Kết quả thu được trong tuần lễ vàng, các tầng lớp nhân dân cả nước đã quyên góp được 370 kg vàng và 20 triệu đồng Đông Dương.
Và chính cái sự huy động được cái sức mạnh của nhân dân, bởi vì nhà nước mà chủ trương xây dựng đấy là nhà nước của dân.
Do dân vì dân. Đấy, cho nên là phải huy động sức mạnh của nhân dân để mà tham gia vào đóng góp cho nhà nước, xây dựng nhà nước.
Một cái nhà nước non trẻ, nếu như không có sự ủng hộ của nhân dân, nếu như không có cái sự giúp đỡ của nhân dân.
Thì chắc chắn là chính phủ mới của chúng ta sẽ không hoàn thành được cái sứ mệnh lịch sử rất là cao cả mà của nhân dân đã giao phó.
Những kết quả thu được từ tuần lễ vàng cuối mùa thu.
Ất Dậu 1945 không chỉ có ý nghĩa to lớn về tài chính mà còn mang ý nghĩa chính trị sâu sắc, góp phần quan trọng.
Nâng cao uy tín của chính quyền cách mạng non trẻ trước quần chúng nhân dân và bạn bè quốc tế, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Khơi dậy tinh thần yêu nước của mọi giai cấp, tầng lớp trong xã hội.
bảy mươi năm năm đã trôi qua kể từ mùa thu năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Song bài học về công tác dân vận, vận động quân chúng nhân dân của tuần lễ vàng và quỹ độc lập.
Đến nay vẫn còn nguyên giá trị thực tiễn. Trước những biến động, khó khăn của nền kinh tế thế giới và tình hình kinh tế trong nước hiện nay.
Bài học này càng cần được phát huy tốt để nhân dân cả nước cùng đoàn kết, đồng thuận.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, xây dựng nước Việt Nam ngày càng phồn vinh, giàu mạnh.
Tiểu mục Ngày này năm xưa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.